Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, từ chiều và đêm mai, tức ngày 16 tháng 7 đến hết ngày 18 tháng 7.
Ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 300 mm.
Lúc 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,8 độ Vĩ Bắc, 111,7 độ Kinh Đông.
Ngay trên khu vực vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức khoảng 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 13 giờ ngày 16 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 108,6 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh Nam Định, Nghệ An khoảng 320 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã họp bàn đưa ra phương.
Án ứng phó với bão khi vào đất liền.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng ngày 16 tháng 7 ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6.
sau tăng lên cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Từ chiều và đêm ngày 16 tháng 7 đến hết ngày 18 tháng 7.
Ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm.
Sẽ hình thành bão và nó đổ bộ vào khoảng 2 giờ chiều của ngày.
Thì chúng ta sẽ phải sơ tán vào cái thời điểm đảm bảo an toàn nhất.
Và bên cạnh đó thì chúng ta phải đảm bảo bố trí cho việc dân cư.
Sơ tán dân cư ở một số khu vực mà có thể nó đổ bộ vào.
Theo báo cáo nhanh, tính đến 6 giờ 30 ngày 15 tháng 7.
Các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa đã phối hợp với địa phương.
Gia đình chủ tàu thuyền thông báo kiểm đếm, hướng dẫn diễn biến.
Hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động di chuyển tránh khỏi vùng nguy hiểm.